Phan Minh Trung, 34 tuổi, quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế là đối tượng móc nối với nhiều người ở trong và ngoài nước.
Để mua số lượng lớn ma túy đưa về Đà Nẵng tiêu thụ, vừa bị công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Trung bị bắt quả tang tại khu vực bến xe trung tâm Đà Nẵng khi vừa vận chuyển một lượng lớn ma túy vào Đà Nẵng tiêu thụ.
Ba kg ma túy đá bị thu giữ được ngụy trang trong những túi chè khô, cất giấu trong thùng xốp.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, xác định có một người phụ nữ gửi kiện hàng từ nước ngoài về cho Trung.
Các trinh sát tiếp tục đón nhận kiện hàng tại một địa chỉ ở quận Sơn Trà.
Phát hiện bên trong có chứa 12 viên thuốc lắc được ngụy trang trong các loại đồ hộp.
Tổng trọng lượng của số ma túy trên là khoảng 4,5 kg.